Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Tiếp và làm việc với đoàn về phía tỉnh Thái Nguyên có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Các đồng chí lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Thái Nguyên.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã đạt được trong các lĩnh vực năm 2021 vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm lưu ý Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên tiếp tục quán triệt phương châm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Tập trung ưu tiên các nguồn lực thực hiện hiệu quả chương trình tổng thể phòng chống dịch COVID-19.
Và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội. Chú trọng phát huy các lợi thế, thành quả, cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chuyển dịch cơ cấu công nghiệp theo hướng ưu tiên các nhóm ngành, sản phẩm ứng dụng để tạo chuyển biến mạnh mẽ về tăng giá trị sản xuất công nghiệp.
Tổ chức học tập quán triệt, tuyên truyền, cụ thể hóa và triển khai thực hiện hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương để tạo chuyển biến thực chất trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Giữ vững ổn định chính trị, an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội tại địa phương, chú trọng đảm bảo con người, bảo vệ an ninh an toàn cho người dân.
Tăng cường công tác đối ngoại, thực hiện hiệu quả các chính sách an sinh xã hội, hỗ trợ người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, công nhân tại các khu công nghiệp.